Ngày 23 tháng 10, Công an tp Hồ Chí Minh thông tin về việc mạng xã hội phản ánh có nhóm người giả mạo nhân viên y tế vào nhà dân test COVID-19 để gây mê chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, vừa qua mạng xã hội lan truyền thông tin với nội dung vào buổi tối, tại một gia đình người dân trên đường Cách mạng Tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh có 3 người mặc đồ bảo hộ y tế đến yêu cầu test nhanh COVID-19 do nghi ngờ có người trong gia đình dương tính.
Sau đó, nhóm người này sử dụng que thử chuốc thuốc mê người trong gia đình và chiếm đoạt tài sản.
Ngay sau khi nắm được thông tin liên quan, Ban Giám đốc Công an Tp Hcm đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và công an các quận huyện khẩn trương rà soát, xác minh làm rõ vụ việc. Qua đó, không phát hiện vụ việc như trên xảy ra tại Tp Hcm.
Cũng theo Công an Tp Hcm, thời gian qua nhiều người xấu đã lợi dụng tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Công an thành phố đề nghị người dân chú ý, nêu cao tinh thần cảnh giác, đồng thời không lan truyền tin đồn không có căn cứ, sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, tính đến tháng 5 năm 2021, có tới 80.000 đến 180.000 nhân viên y tế toàn cầu thiệt mạng vì COVID-19.
Đồng thời, WHO khẳng định nhân viên y tế phải được ưu tiên tiêm chủng.
Theo hãng tin AFP, ngày 22 tháng 10, WHO ước tính trong số.
Khoảng 135 triệu nhân viên y tế trên thế giới.
Có 80.000 đến 180.000 nhân viên y tế và chăm sóc sức khỏe chết vì COVID-19 trong giai đoạn từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Tiến sĩ Tedros Adhanom Ghebreyesus, Tổng giám đốc WHO nhấn mạnh nhân viên y tế phải là những người được tiêm chủng trước tiên.
Theo ông Tedros cũng lên án sự bất bình đẳng trong phân phối vaccine COVID-19 toàn cầu.
Theo Tổng giám đốc WHO tại châu Phi, chưa tới 1 trong 10 nhân viên y tế được chích ngừa đủ.
Trong khi đó, tại hầu hết nước thu nhập cao, hơn 80% nhân viên y tế đã tiêm đủ vaccine.
Theo ông Tedros, thực tế sau hơn 10 tháng kể từ khi WHO phê duyệt vaccine COVID-19 đầu tiên, hàng triệu nhân viên y tế vẫn chưa được tiêm chủng.
Ông Tedros cho rằng đây là bản cáo trạng đối với những quốc gia và công ty đang kiểm soát nguồn cung vaccine toàn cầu.
Ngoài ra, WHO muốn tiêm chủng cho ít.
Nhất 40% dân số mỗi nước trên thế giới trước cuối năm nay.
Tuy nhiên, ông Tedros cho biết hiện nay 82 quốc gia có nguy cơ không đạt được mục tiêu này do thiếu nguồn cung vaccine.
Cho đến nay, đại dịch COVID-19 đã cướp đi sinh mạng của hơn 4,9 triệu người trên thế giới kể từ khi bùng phát lần đầu tại Trung Quốc vào tháng 12 năm 2020.
Toàn cầu cũng ghi nhận gần 242 triệu ca bệnh.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine nâng cao miễn dịch cộng đồng mới.
Đây tại tp hcm, việc tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ sẽ thực hiện theo thứ tự lứa tuổi giảm dần, ưu tiên tiêm trước cho trẻ 16 mười bảy tuổi.
Thành phố Thủ Đức cũng đã lên kế hoạch tổ chức tiêm vaccine mũi một cho trẻ bắt đầu từ mười năm.
Theo đó, tp hcm dự kiến tiêm cho 780 trẻ từ 12 đến 17 tuổi sinh sống hoặc học tập trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, đối với trẻ đi học sẽ tiêm tại trường học hoặc điểm tiêm được cơ sở giáo dục lựa chọn phù hợp.
Bảo đảm an toàn tiêm chủng và phòng chống dịch bệnh.
Đối với trẻ không đi học sẽ tiêm tại điểm tiêm chủng cố định hoặc lưu động trên địa bàn.
Do Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện lựa chọn.
Đối với các trẻ có bệnh nền sẽ tiêm tại các bệnh viện chuyên khoa nhi hoặc bệnh viện đa khoa có chuyên khoa nhi.
Đối với các trẻ đang điều trị nội trú tại các bệnh viện chuyên khoa nhi và bệnh viện đa khoa có chuyên khoa nhi.
Sẽ lập danh sách trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại thời điểm tiêm chủng.
Kể cả trẻ có địa chỉ cư trú tại tỉnh thành khác để tiêm theo quy định hiện hành của Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân tp hcm cho biết việc tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ sẽ thực hiện theo thứ tự lứa tuổi giảm dần.
Ưu tiên tiêm trước cho trẻ từ 16 mười bảy tuổi và theo tiến độ cung ứng vaccine, tình hình dịch tại địa phương.
Vaccine được dùng tiêm cho trẻ là loại vaccine đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Sử dụng cho lứa tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Để đảm bảo nguồn vaccine, tp hcm sẽ đề xuất với Bộ Y tế nhu cầu vaccine phòng covid mười chín.
Nhằm bao phủ hai liều vaccine cho trẻ em trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, tiếp nhận nguồn vaccine phòng covid mười chín do Bộ Y tế cấp cho thành phố.
Cũng tại thành phố Thủ Đức, mới đây lãnh đạo thành phố Thủ Đức đã ra mắt trung tâm điều hành thông minh.
Trung tâm điều hành thông minh tp Thủ Đức giai đoạn 1 do Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
VNPT xây dựng và đưa vào vận hành với nhiều chức năng trên mọi lĩnh vực.
Phục vụ cho công tác chỉ đạo điều hành.
Đây là trung tâm điều hành đầu tiên trên địa bàn tp hcm.
Có đủ 9 lĩnh vực của thủ đô thông minh và phân hệ điều hành phòng chống dịch bệnh, phục hồi kinh tế.
Trong giai đoạn dịch Covid 19 diễn biến phức tạp, lãnh đạo thành phố Thủ Đức đã thực hiện chỉ đạo.
Trên cơ sở phân tích dữ liệu, thông tin giám sát tình hình xét nghiệm.
Tiêm vaccine, dữ liệu điều trị f, tình hình dịch bệnh, an sinh xã hội và hoạt động của doanh nghiệp.
Tất cả dữ liệu được cập nhật biến động hàng ngày.
Trong giai đoạn tiếp theo, trung tâm này tiếp tục xây dựng danh mục công việc quản lý nhà nước.
Để hoàn thiện khung dữ liệu chuyên ngành, thu thập và hoàn thiện dữ liệu thô.
Tích lũy và mở rộng kho dữ liệu số.
Ngoài ra, trung tâm này cũng triển khai hệ thống máy lọc AI.
Kết nối cảm biến mạng không dây tốc độ cao, xử lý dữ liệu lớn, Internet vạn vật IoT.
Để tự động giám sát, phân tích dữ liệu nhằm đưa ra cảnh báo cho việc điều hành.
Ngày 19 tháng 10, thành phố Thủ Đức được đánh giá cấp độ dịch ở cấp độ 1, tức là vùng xanh.
Thành phố Thủ Đức đang tiếp tục đẩy mạnh tiêm vaccine mũi 2 cho người trên 50 tuổi.
Để cải thiện các tiêu chuẩn đánh giá cấp độ dịch.
Đồng thời thực hiện kế hoạch tiêm vaccine cho 100% trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn.
Thưa quý vị, ngay khi thành phố Hà Nội đồng ý mở lại hoạt động vận tải xe khách liên tỉnh.
Tại các bến xe, hoạt động đón trả khách diễn ra nhộn nhịp.
Thay vì dừng đổ đón trả khách tại các tuyến đường xung quanh bến xe Mỹ Đình.
Đã vào bến xe Mỹ Đình dừng đổ đón khách.
Sau khi Sở Giao thông Vận tải có văn bản số 4817 gửi đến các bến và doanh nghiệp vận tải.
Họ đã chạy 100% tuần suất lượt chuyến.
Trong sáng ngày 23 tháng 10.
Tại bến xe Mỹ Đình, lãnh đạo bến xe cho biết.
Hiện đã có hơn 10 tuyến xe khách liên tỉnh.
Đến bến hoạt động.
Đại diện công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang căn cứ vào văn bản hướng dẫn số bốn nghìn tám.
Trên Sở Giao thông Vận tải gạch qlvt của Sở Giao thông Vận tải.
Để cho các bến xe hoạt động trở lại.
Đại diện công ty cổ phần Bến xe Hà Nội cho biết.
Theo thông báo của văn.
Các bến xe Hà Nội thuộc vùng xanh hoạt động bình thường.
Và không hạn chế tiếp nhận các lượt xe đã có biểu đồ hoạt động tại Hà Nội.
Sau 3 tháng dừng hoạt động từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội có văn bản cho phép xe khách liên tỉnh hoạt động thí điểm.
Với 5 lượt chuyến và chở khách 50 số ghế trên xe.
Đến ngày 20 tháng 10 vừa qua.
Sở Giao thông Vận tải có văn bản số 48.
Trên Sở Giao thông Vận tải gạch qlvt.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cho phép xe khách liên tỉnh và xe buýt kế cận hoạt động 10 20 lượt chuyến.
Tuy nhiên, cũng trong ngày 20 tháng 10.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Tiếp tục ký văn bản số 4817 trên Sở Giao thông Vận tải gạch QLVT.
Ra sau văn bản 4816 gửi các bến xe.
Trung tâm quản lý và doanh nghiệp vận tải thông báo.
Vận tải xe khách liên tỉnh được phép hoạt động.
Theo quyết định số 1812 của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể quyết định này nêu.
Tổ chức hoạt động vận tải hành khách với tần suất bình thường.
Cùng với đó, văn bản của Sở Giao thông Vận tải trích dẫn cũng nêu rõ.
Hành khách tại Hà Nội và các tỉnh tại vùng 1, 2.
Đi và đến Hà Nội không phải test covid mười chín.
Thời gian gần đây, nhiều tài xế đến địa phận tỉnh Bạc Liêu.
Phải dừng lại để khai báo y tế và trình thẻ xanh covid mười chín.
Tại chốt trên quốc lộ 1 và đường Quảng Lộ Phụng Hiệp.
Tại Cà Mau, các chốt cửa ngõ vào tỉnh này.
Vẫn còn chốt kiểm tra luồng xanh, thẻ xanh covid.
Và giấy xét nghiệm âm tính ncov thời hạn 72 giờ.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã Giá Rai.
Dịch Covid 19 bùng phát tại địa phương này.
Sau khi ngành y tế phát hiện một công nhân.
Của công ty Tấn Khởi dương tính ncov vào sáng ngày 19 tháng 10.
Từ ca f tại cộng đồng này, cơ quan chức năng lấy mẫu.
Trên 700 công nhân của doanh nghiệp để xét nghiệm.
Qua đó phát hiện thêm 49 f.
2 ngày sau đó, CDC Bạc Liêu ghi nhận.
Thêm 185 f, trong đó 78 trường hợp sàng lọc.
Cộng đồng liên quan công ty Tấn Khởi.
Số ca còn lại phát hiện trong cộng đồng.
Ở thành phố Bạc Liêu là 16 và trong các khu cách ly.
Là 21 người liên quan công ty Tấn Khởi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều cho biết.
Nguồn lây tại các công ty thủy sản được nhận định.
Từ những người đến từ tỉnh ngoài.
Vì vậy, địa phương này kiên quyết không tháo gỡ.
Các chốt cửa ngõ để kiểm soát dịch covid mười chín.
Tại Cà Mau, từ khi dịch Covid-19 bùng phát đến nay.
Địa phương này ghi nhận 1.449 f.
K năm 2020 đã có 608 người thực hiện điều trị khỏi bệnh.
Trong 52 f mới phát hiện 25 trường hợp.
Tại cộng đồng 23 người về từ tp hcm.
Và các tỉnh thành phố khác.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt.
Trong hơn 30 người về quê 3 tuần qua.
Ngành y tế phát hiện 786 f.
Mỗi ngày Cà Mau tiếp nhận trên 200 người ngoài tỉnh.
Trong đó có vài chục f.
Chúng tôi lo nhất là nhóm tài xế đến từ tỉnh khác.
Nên phải giữ quy định phải có kết quả xét nghiệm âm tính ncov.
Còn thời hạn 72 giờ.
Cà Mau không bỏ chốt cửa ngõ được vì tỉnh là điểm cuối.
Ông Việt nói.
Chuyển sang thông tin về công tác phòng chống dịch tại An Giang.
Sau 3 ngày người dân được đi lại bình thường.
Thì An Giang lại tái thực hiện giới nghiêm ban đêm.
Do xuất hiện.
Ổ dịch covid mười chín nguy hiểm.
Ngày 23 tháng 10.
Ông Lê Văn Phước.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Đã ký công văn khẩn về việc tiếp tục thực hiện giới nghiêm.
Trong phạm vi toàn tỉnh từ 20 h ngày hôm trước.
Đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Do trên địa bàn tỉnh xuất hiện ổ dịch.
Văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cho biết.
Không áp dụng quy định này đối với các đơn vị.
Phải bố trí lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Và phóng viên, biên tập viên của các cơ quan báo chí.
Thường trú trên địa bàn.
Các lực lượng đảm bảo an toàn thông tin, an ninh mạng.
Các phương tiện vận tải thủy bộ vận chuyển hàng hóa thiết yếu.
Những cán bộ công chức viên chức tham mưu xử lý công việc.
Và những trường hợp khẩn cấp khác.
Ngoài ra, các điểm tổ chức tiêm vaccine.
Phải bố trí giãn cách hợp lý giữa những người đến tiêm.
Tổ chức lịch hẹn tiêm theo giờ đợt.
Người đến tiêm không đến sớm.
Đeo khẩu trang, đảm bảo nguyên tắc 5K.
Không để tình trạng tập trung đông người.
Ùn ứ tại các điểm tiêm gây nguy cơ lây nhiễm chéo.
Đã từ lâu, du khách tp hcm rất chuộng những sản phẩm du lịch.
Ở xứ rừng trầm biển yến như du lịch biển đảo.
Du lịch văn hóa, ẩm thực biển v v.
Ngược lại, Khánh Hòa cũng là thị trường du lịch khá quan trọng.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh với các sản phẩm du lịch chủ lực như.
Du lịch đô thị, du lịch mua sắm, giải trí.
Chăm sóc sức khỏe, văn hóa, lịch sử v v.
Và kết nối đến các tỉnh lân cận.
Mới đây, tp hcm đề xuất với tỉnh Khánh Hòa cho phép.
Từ ngày 1 tháng 11 đưa khách từ tp hcm đến Khánh Hòa.
Du lịch nghỉ dưỡng đảm bảo các tiêu chí an toàn.
Thích ứng với dịch covid mười chín giữa hai địa phương.
Cùng với đó, hai địa phương tiếp tục hợp tác với nhau.
Trong nhiều lĩnh vực để thúc đẩy phát triển du lịch.
Hợp tác trao đổi kinh nghiệm trong công tác quản lý.
Nhà nước về du lịch, xúc tiến quảng bá du lịch.
Kêu gọi đầu tư phát triển sản phẩm du lịch.
Bồi dưỡng đào tạo nguồn nhân lực du lịch, v v.
Bà Bùi Thị Ngọc Hiếu, Phó Giám đốc Sở Du lịch tp hcm nhận định.
Trong những năm qua, các doanh nghiệp lữ hành.
Tại tp hcm rất chú trọng và quan tâm khai thác.
Các chương trình du lịch đến các địa điểm tại Khánh Hòa.
Với thời gian lưu trú 3 đến 4 ngày và liên kết đến các tỉnh.
Thành phố khác để tạo ra nhiều sản phẩm du lịch đa dạng hơn.
Còn với Khánh Hòa, tỉnh cũng tích cực tham gia.
Các hoạt động quảng bá xúc tiến du lịch, các chương trình sự kiện văn hóa.
Do thành phố Hồ Chí Minh tổ chức như ngày hội du lịch, ẩm thực.
Và các sự kiện quảng bá chuyên đề.
Ngược lại, tp hcm cũng tích cực tham gia quảng bá.
Các sự kiện du lịch trọng tâm cho tỉnh Khánh Hòa.
Như Festival biển Nha Trang, Khánh Hòa.
Và sự kiện văn hóa, lễ hội khác được tổ chức tại Khánh Hòa, v v.
Tiếp theo là một thông tin liên quan đến vấn đề mưa lũ tại miền Trung.
Mưa lớn trong những ngày qua đã khiến.
Nhiều nơi ở khu vực miền Trung bị ngập nặng.
Các địa phương đang phải căng mình ứng phó mưa lũ.
Đồng thời phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo tin từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp.
Với rìa phía Bắc, rãnh thấp có trục qua Nam Trung Bộ.
Và đới gió đông trên cao hoạt động mạnh dần.
Từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 10 trên đất liền tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xuất hiện một đợt mưa to trên diện rộng.
Có nơi mưa rất to, tổng lượng mưa cả đợt.
một trăm năm mươi ba trăm năm mươi mm có nơi đến bốn trăm linh mm
Trong sáng ngày 22 tháng 10, do mưa cường suất lớn.
Đã gây ngập úng, ngập lụt cục bộ cho một số tuyến đường.
Nội đô thành phố Huế như Phạm Thị Liên, Phan Anh.
Nguyễn Hữu Cảnh, Ngô Đức Kế, Đặng Dung.
Nguyễn Chí Diểu, Nguyễn Trãi và các tuyến tỉnh lộ 1.
Đoạn qua xã Thủy Thanh, thị xã Hương Thủy.
Tỉnh lộ 2 đoạn qua xã Phú Thanh, thành phố Huế ngập.
Một số tuyến đường liên xã vùng ven biển.
Đầm phá và vùng thấp trũng ngập với mức một.
Đến 3 m. Đặc biệt, mưa lũ đã gây sạt lở làm hư hỏng.
Nhiều vị trí thuộc các tuyến đường trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngày 23 tháng 10, lãnh đạo công ty cổ phần đường bộ 1.
Thừa Thiên Huế cho biết, mưa lớn những ngày qua.
Đã làm sạt lở mái ta tùy dương, xói lở lê đường.
Đất đá tràn ra mặt đường quốc lộ 49B.
Tại km 100 + 600 đến km một trăm.
Thuộc xã Lộc Bình, huyện Phú Lộc.
Sáng cùng ngày, công ty cổ phần đường bộ 1 Thừa Thiên Huế.
Đã điều động nhân lực cùng phương tiện khắc phục tạm thời.
Các điểm hư hỏng, bảo đảm lưu thông trên tuyến đường.
Đồng thời đặt biển báo cảnh báo điểm sạt lở nguy hiểm.
Để người đi đường đề phòng.